Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 14 tháng 8, Tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
Tiếp tục điều động thêm 70 cán bộ chiến sĩ tăng cường cho công an tỉnh Khánh Hòa.
Nhằm hỗ trợ công an các địa phương trong tỉnh để phòng chống dịch covid mười chín.
70 cán bộ chiến sĩ của tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ được tăng cường.
Sẽ được công an tỉnh Khánh Hòa phân công về các địa phương để thực hiện công tác phòng chống dịch.
Trong đó tập trung tại những địa bàn có diễn biến dịch bệnh phức tạp như thành phố Nha Trang.
Huyện Diên Khánh và huyện Cam Lâm.
Quán triệt và giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ được tăng cường.
Ban giám đốc công an tỉnh nhấn mạnh từng cán bộ chiến sĩ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vì nhân dân phục vụ, phát huy vai trò của lực lượng nòng cốt, xung kích trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Khắc phục mọi khó khăn, phối hợp và hỗ trợ tối đa cho các lực lượng chức năng và nhân dân.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, từng cán bộ chiến sĩ phải luôn thực hiện nghiêm các quy định.
Đảm bảo an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
cũng đã tăng cường tám mươi cán bộ chiến sĩ hỗ trợ tỉnh hánh hòa phòng chống dịch bệnh